tuy nhiên hiệp không chấp nhận nhiều lần liên lạc với chị tính nhưng đều bị từ chối
Thời gian gần đây, chị Tính muốn chấm dứt quan hệ tình cảm với Hiệp. Tuy nhiên, Hiệp không chấp nhận, nhiều lần liên lạc với chị Tính nhưng đều bị từ chối. Ngày 23 tháng 2 năm 2019, trong khi Hiệp đi đón khách tại xã Tam Cường thì phát hiện xe của chị Tính đi ngược chiều.
Thấy vậy, Hiệp quay xe lại và chặn đầu xe của chị Tính, rồi dùng gậy sắt đập vỡ kính cửa trước xe ô tô.
Đồng thời dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người chị Tính khiến chị Tính tử vong.
Sau khi gây án xong, Hiệp lên xe về nhà rồi uống thuốc ngủ.
Định tự tử nhưng được phát hiện và đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Còn đây là Nguyễn Thế Long sinh năm 1992, trú ở khu 4, xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ.
Cũng vừa bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Đối tượng Long cho biết do có quan hệ tình cảm với hai người phụ nữ là Nguyễn Thị Hạnh và Nguyễn Thị Hoài.
Ngày 22 tháng 2 năm 2019, cả ba người gồm Long, Hạnh và Hoài hẹn gặp nhau để nói chuyện dứt khoát về mối quan hệ tay ba này.
Tại chỗ hẹn giữa họ đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã nên Long về nhà.
Đến khoảng 3 giờ sáng, Hoài điện thoại bảo Long ra đón mình tại một nhà hàng thuộc khu 4 xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ.
Khi Long vừa dừng xe trước cửa quán.
Thì lập tức bị ba người bạn của Hạnh gồm Lê Trí Hải, Hà Anh Tuấn và Nguyễn Tiến Dũng đánh liên tiếp vào người.
Sẵn có con dao trong người, Long đã chém Lê Trí Hải bị tử vong.
Trước đấy là em biết là bọn định đánh em thì em đụng sát con dao.
Không dày thì em rút ra em chỉ đâm linh tinh cho nó đau để cho nó bỏ chạy thì không thì thôi ạ.
Sau đó thì không may thì đâm chết Hải. Theo thống kê của cơ quan.
Điều tra công an tỉnh Phú Thọ, từ đầu năm đến nay trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 4 vụ án giết người.
Nguyên nhân từ các vụ án hết sức đơn giản.
Chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn trong quan hệ yêu đương.
Không có cách thức giải quyết hợp lý và triệt để dẫn tới hậu quả khôn lường.
Qua một loạt các vụ đó thì cơ quan cảnh sát điều tra cũng cảnh báo.
Thứ nhất là chúng ta trong cuộc sống xã hội, cuộc sống gia đình.
Thứ nhất, chúng ta phải đề.
Cao, tôn trọng cái thuần phong mỹ tục của người Việt Nam.
Cái tình cảm phải có sự trong sáng, tình yêu trong sáng.
Khi tình cảm, tình yêu có những vấn đề bị rạn nứt.
Thì chúng ta cũng phải bình tĩnh để giải quyết.
Tránh cái việc là chúng ta thiếu bình tĩnh, thiếu kiềm chế, thiếu sáng suốt.
Để dẫn đến án mạng.
Để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này.
Quan trọng là phải đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình lối sống nhân văn.
Gây ra 15 vụ trộm cắp tài sản trên tuyến quốc lộ 1A đoạn từ thành phố Ninh Bình đến thành phố Tam Điệp.
Và đường DT 477, đối tượng Nguyễn Văn Anh trú tại phường Yên Bình.
Thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã bị cơ quan công an tạm giữ để điều tra.
Vào đêm ngày 2 tháng 3, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đã bắt quả tang.
Khi Nguyễn Văn Anh đang có hành vi trộm cắp 6 thùng sơn trị giá gần 17 triệu đồng.
Từ thùng xe ô tô tải biển kiểm soát 20L 844 đang đỗ bên lề đường quốc lộ 1A.
Thuộc khu vực phường Yên Bình, thành phố Tam Điệp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã thường xuyên điều khiển xe ô tô tải.
Đi dọc những tuyến đường nói trên, chuẩn bị sẵn các công cụ.
Và lợi dụng khi các lái xe đỗ bên lề đường để ngủ.
Các đối tượng đỗ xe sát phía sau, phá cửa xe rồi trộm cắp tài sản hoặc hút trộm dầu.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 10 năm 2018 cho đến nay.
Nguyễn Văn Anh đã thực hiện 15 vụ trộm cắp tài sản.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Anh, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài sản.
Mà đối tượng trộm cắp được như lốp ô tô, gạch lát nền.
Sắt, các cục nóng điều hòa và nhiều vật chứng có liên quan khác.
Mặc dù đã có nghề nghiệp ổn định, thế nhưng vì thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Cho nên một đối tượng trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã nảy sinh ý định.
Ra thành phố Đà Nẵng thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Và sau một thời gian truy xét, công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Trần Văn Hiền, 23 tuổi, về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào cuối năm 2018, trên địa bàn huyện Hòa Vang đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Mà đỉnh điểm là cuối tháng 8 năm 2018 tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Người dân thông báo về việc bị mất một chiếc xe ô tô hiệu Kia biển kiểm soát 43A 2.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an huyện Hòa Vang đã khẩn trương vào cuộc.
Và xác lập chuyên án truy tìm thủ phạm.
Qua theo dõi phát hiện đối tượng Hiền cùng tang vật là chiếc xe ô tô bị mất xuất hiện.
Ở tại Quảng Nam, cho nên đã tiến hành mời về cơ quan công an làm việc.
Ban đầu Hiền một mực chối tội.
Nhưng với những chứng cứ thu thập được đã buộc Hiền phải thừa nhận hành vi trộm cắp của mình.
Ngoài ra Hiền còn thừa nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp khác trên địa bàn Hòa Vang.
Sau đó bán đi và lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Ubnd tp Đà Nẵng vừa ban hành văn bản về việc tăng cường đấu tranh.
Ngăn chặn các hoạt động tín dụng đen, tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Theo đó, công an thành phố nắm chắc tình hình hoạt động của các đối tượng.
Cho vay lãi nặng trên địa bàn thành phố, lên danh sách quản lý chặt chẽ các đối tượng.
Xử lý nghiêm các hành vi cho vay lãi nặng và vi phạm pháp luật có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Không để số đối tượng ngoại tỉnh đến thành phố hoạt động cho vay lãi nặng.
Không để xảy ra các vụ án có liên quan đến cho vay lãi nặng gây bức xúc trong dư luận.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố, Tòa án Nhân dân phối hợp với Công an thành phố.
Khẩn trương điều tra, truy tố, đưa ra xét xử lưu động một số vụ án cho vay lãi nặng.
Và các vụ án có liên quan đến hoạt động tín dụng đen để tuyên truyền răn đe giáo dục chung.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh vừa cho biết.
Một khách du lịch người Nhật Bản đã tử vong do ngã xuống nước tại cảng cầu khách quốc tế Tuần Châu.
Nạn nhân được xác định đã tử vong trước khi nhập viện.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn được lực lượng chức năng xác nhận là từ.
Chiều ngày 3 tháng 3, danh tính nạn nhân là ông Mitsuyasu Masahiro, sinh năm 1954, quốc tịch Nhật Bản.
Thông tin từ những khách du lịch cùng đoàn cho biết, sau khi đi tham quan ở Vịnh Hạ Long về.
Trong lúc bước lên các bậc lên xuống tại cảng tàu, ông Masahiro đã trượt chân rơi xuống nước.
Ngay lập tức những người xung quanh đã nhảy xuống cứu ông Masahiro và đưa vào bệnh viện đa khoa Bãi Cháy để cấp cứu.
Lực lượng chức năng cũng đã thông báo cho gia đình nạn nhân và đơn vị liên quan để phối hợp giải quyết vụ việc.
Tiếp tục là thông tin về các vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại Con Tum và Đắk Lắk.
Sáng nay 4 tháng 3, Công an thành phố Kon Tum phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Kon Tum đã tiến hành khám nghiệm tử thi.
Và dựng lại hiện trường vụ tai nạn giao thông xảy ra vào đêm 3 tháng 3, khiến một người tử vong.
Thời điểm trên, Trịnh Sơn Hà, 33 tuổi, trú thành phố Kon Tum, điều khiển xe mô tô trên đường Trần Hưng Đạo.
Đến trước số nhà 179 thì va chạm với xe taxi mang biển kiểm soát 82A01978.
Do Võ Thái Hiền, chú phường Lê Lợi, thành phố Con Tum điều khiển.
Sau đó Hà tiếp tục va chạm với xe taxi biển kiểm soát 82A04182 do Phan Duy Hưng, chú xã Đắc Bla, thành phố Kon Tum điều khiển đi ngược chiều.
Hậu quả Trịnh Sơn Hà tử vong do đa chấn thương.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, trời đang mưa lớn.
Còn tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe ô tô và xe máy khiến một người tử vong.
Trên đoạn quốc lộ 27 qua phường Tân Hòa.
Xe ô tô do anh Nguyễn Thái Anh Khoa chú phường Tân Lập điều khiển.
Và xe máy do anh Hoàng Đức Trung trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển đã đâm trực diện khiến anh Trung tử vong.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Ngô Thị Sự sinh năm 1940 ở xã Quảng Nham, huyện Quảng.
Sương về hành vi mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1 năm 2019, qua công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Đồn biên phòng Sầm Sơn đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Cả, sinh năm 1990.
Ở xã Quảng Nham đang mua bán trái phép 4 kg thuốc nổ và 9 mét dây cháy chậm.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ vụ án, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiếp tục điều tra xác minh mở rộng vụ án.
Qua đó đã xác định đối tượng Ngô Thị Sự là người đã bán số vật liệu nổ trên cho Phạm Thị Cả.
khám xét nơi ở của sự lực lượng công an tiếp tục thu giữ hai ba trăm linh kiếp nổ tám cuộn dây cháy chậm và một trăm năm mươi ba kg thuốc nổ

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Vũ Thị Sử sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Thịnh, xã Hưng Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Thanh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, cụm 1, phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lê Văn Nam, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xóm 4 Tam Quy, xã Hà Tân, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng 069 2322 471 và 069 2321 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm qua, sáng nay do tác động của không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông nên ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đã có mưa rải rác.
Tuy nhiên, ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do chắn của dãy Hoàng Liên Sơn nên ít chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh này.
Trong 3 ngày tới tại đây có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 24 đến 28 độ.
Riêng một số nơi như Lai Châu, Điện Biên, nhiệt độ cao nhất có thể tăng lên ở ngưỡng 30 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ ngày mai không khí lạnh sẽ tạm thời suy yếu nên mưa sẽ giảm, trời chỉ còn nhiều mây và có sương mù vào đêm và sáng.
Mưa nhỏ có thể xuất hiện lác đác tại một vài tỉnh ven biển.
Vào ban ngày trời có lúc hửng nắng nhẹ, nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 25 đến 28 độ.
Theo nhận định xa hơn, khoảng ngày mùng 6, mùng 7, không khí lạnh sẽ tiếp tục khả năng nén rãnh áp thấp nên tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có khả năng lại xuất hiện mưa rào rải rác, nền nhiệt có xu hướng giảm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới do hình thế gây mưa suy yếu, mưa sẽ giảm hẳn, trời chỉ còn nhiều mây và có sương mù tại một số tỉnh như là Nghệ An, Thanh Hóa.
Vào trưa chiều trời chuyển nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng 29 đến 32 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây do chịu tác động của sự mở rộng của vùng áp thấp nóng nên nhiệt độ có thể đạt ngưỡng 33 đến 34 độ.
Sau đó từ khoảng đêm ngày mùng 6 sang đến ngày mùng 7, cũng do tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết khá ôn hòa, không có nhiều thay đổi so với những ngày vừa qua.
Trời vẫn phổ biến không mưa, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất sẽ dao động trong khoảng 29 đến 32 độ.
Đến với thời tiết tại khu vực Tây Nguyên, nơi đây vẫn mang đặc trưng của mùa khô, phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng 31 đến 34 độ. Về đêm do điều kiện địa hình giảm xuống chỉ còn 18 đến 21 độ.
Với khu vực Nam Bộ, 3 ngày tới trời.
Phổ biến không mưa và có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 31 đến 34 độ.
Nắng nóng cục bộ vẫn tiếp tục diễn ra tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất có thể lên đến 35 độ.
Độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ từ 50 đến 55% nên sẽ càng tăng lên cảm giác khô nóng.
Người dân khu vực này cần đặc biệt lưu ý đề phòng hiện tượng cháy rừng cũng như là hiện tượng chập nổ điện ở nơi.
Dân cư đông đúc.